Khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ đang phải trải qua đợt nắng nóng gay gắt nhất từ đầu năm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở mức là 39 đến 40 độ C, nhiều nơi trên 41 độ C, khiến cuộc sống người dân đảo lộn.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, chiều mùng 2 tháng 6, nắng nóng gay gắt tiếp tục xuất hiện trên diện rộng ở Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất lúc 13 giờ phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Một số địa phương có nhiệt độ trên 39 độ C là Hòa Bình, Lạng Sơn.
Tại Hà Nội, mức nhiệt cao nhất ghi nhận được là 40,3 độ C tại trạm đo Hà Đông.
Trung tâm khí tượng nhận định đây là đợt nắng nóng gay gắt đầu tiên trong mùa hè năm nay và cũng là đợt nóng nhất từ đầu năm.
Tới ngày 6 tháng 6, nắng nóng tại Bắc Bộ và Trung Bộ mới dịu dần, nhiệt độ cao nhất trong ngày giảm mạnh từ 5 đến 8 độ C trong thời gian ngắn.
Ngoài ra các khu vực này sẽ có mưa rào và rông kèm theo gió giật mạnh.
Bên cạnh đó, cơ quan khí tượng dự báo trong tháng 6 này, Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng chịu ảnh hưởng của 1 đến 2 đợt nắng nóng.
Đợt nắng nóng tiếp theo có thể xảy ra vào khoảng giữa tháng.